Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến sáng ngày 30 tháng 11, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ ít có sự biến đổi.
Tiết trời ở ngưỡng rét nhẹ về đêm và sáng và nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó đến ngày 30 tháng 11, khối không khí lạnh từ phía Bắc sẽ di chuyển xuống và bắt đầu làm thay đổi thời tiết.
Tiết trời sẽ chuyển nhiều mây, xuất hiện mưa rải rác. Nền nhiệt trên toàn khu vực có xu hướng giảm, trời chuyển rét từ ngày 1 tháng 12.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, tác động của gió mùa sẽ muộn hơn khu vực Đông Bắc Bộ.
Nên hai ngày tới phổ biến là ít mưa, có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 27 đến 31 độ.
Sau đó từ đêm ngày 30 tháng 11 sang ngày 1 tháng 12, không khí lạnh sẽ gây mưa rải rác và nhiệt độ giảm dần.
Khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 2 ngày tới phổ biến là có mưa rải rác về chiều tối.
Ở các tỉnh thành từ Hà Tĩnh trở vào. Sau đó thì sang những ngày đầu tháng 12, mưa sẽ gia tăng về.
Diện và lượng, người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan. Nhiệt độ theo đó giảm nhẹ từng ngày.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 2 ngày tới trời có nắng và về chiều tối thì có mưa rào cục bộ.
Trong thời gian ngắn, từ khoảng đêm ngày 30 tháng 11, khu vực này có khả năng xuất hiện một đợt mưa diện rộng.
với nhiều điểm mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Cùng với đó là nền nhiệt trên khu vực cũng giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất là ở dưới mức 31 độ vào trưa chiều.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới trời ít mưa, ngày có nắng, với nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Sang ngày 1 tháng 12, khu vực có mưa rào và dông vài nơi, riêng phần phía đông như là An Khê, Mờ Rắc.
Khả năng có mưa vừa đến mưa to nên người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới còn chịu tác động của giải thấp xích đạo ở phía Nam, nên ngày có nắng.
Và chiều tối thì có mưa rào rải rác, một vài nơi có thể có rông, nền nhiệt không biến động nhiều.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 22 đến 25 độ và cao nhất là từ 30 đến 33 độ.